Vụ tai nạn xe ô tô và máy xúc lao xuống vực sâu khoảng 50 mét tại xã Nậm Trà, huyện Nậm Nhùn, tỉnh Lai Châu, làm 3 người bị thương nặng.
Đến sáng ngày 14 tháng 12, lực lượng chức năng địa phương đã tìm thấy thêm thi thể một công nhân đã tử vong.
Vụ tai nạn xảy ra vào khoảng 17 h 30 chiều ngày 13 tháng 12 tại km số 5, đường liên xã Nậm Trà, Nậm Nhùn.
Nguyên nhân được xác định là do sạt lở đất đá hất văng một ô tô biển xanh và một máy xúc làm công tác bảo đảm giao thông xuống vực sâu khoảng 50 mét.
Vụ tai nạn đã làm ô tô, máy xúc hư hỏng nặng, ba người ngồi trên xe ô tô và máy xúc bị thương nặng được đưa vào bệnh viện đa khoa tỉnh Lai Châu cấp cứu.
Một nạn nhân tử vong là anh Đinh Quang Ninh, công nhân trực bảo đảm giao thông.
Thi thể nạn nhân tử vong đã được các cơ quan chức năng tiến hành các thủ tục bàn giao cho gia đình để mai táng.
Chính quyền địa phương cũng đã hỗ trợ ban đầu cho các nạn nhân bị thương và tử vong.